Thưa quý vị, vụ việc trạm trưởng trạm y tế có lời lẽ thiếu chuẩn mực với F0 đến xin giấy cách ly.
Đang gây bức xúc dư luận đã có diễn biến mới.
Trung tâm Y tế thành phố Hải Dương tiến hành họp bàn xem xét hình thức kỷ luật đối với ông Nguyễn Duy Hợp.
Trưởng trạm trạm y tế xưng mày tao trong clip.
Liên quan vụ việc trạm trưởng trạm y tế xã Gia Xuyên, thành phố Hải Dương có thái độ quát mắng chưa đúng mực.
Khi người dân đến xin quyết định cách ly y tế. Ông Trương Văn Thảo, Giám đốc Trung tâm Y tế thành phố Hải Dương cho biết.
Đơn vị đã nắm được thông tin, xác minh và lập biên bản về vụ việc trong ngày 22 tháng 2.
Mới đây, Trung tâm Y tế thành phố họp hội đồng kỷ luật, xem xét hình thức kỷ luật dựa vào Nghị định 112/2020 NDCP.
Về xử lý kỷ luật cán bộ công chức viên chức.
Cũng theo ông Thảo, Trung tâm Y tế thành phố thông cảm với cán bộ y tế cấp xã về sự vất vả, áp lực trong thời gian qua.
Ông Nguyễn Duy Hợp nhiều năm giữ chức trạm trưởng y tế xã Gia Xuyên, được đánh giá là cán bộ năng nổ.
Trước nay chưa có vi phạm gì trong công tác.
Tuy nhiên, về ứng xử của ông Nguyễn Duy Hợp trong trường hợp này là không đúng.
Quan điểm của trung tâm y tế là không bao che, không ủng hộ cách ứng xử chưa đúng mực của cán bộ y tế.
Với công dân và sẽ có hình thức kỷ luật phù hợp.
Trước đó, như chúng tôi đã đưa tin, mạng xã hội chia sẻ clip dài 5 phút ghi lại quá trình chị PTT.
Có kết quả xét nghiệm dương tính SARS-CoV-2 đến trạm y tế xã Gia Xuyên để xin quyết định cách ly.
Tại đây, trạm trưởng trạm y tế xã Gia Xuyên có thái độ, lời lẽ thiếu chuẩn mực.
Cụ thể người này liên tục to tiếng quát mắng, xưng mày tao với chị Tê Như.
F0 mày ở nhà, chứ mày ra đây truyền virus cho tao à? Cùng với nhiều lời lẽ có phần thô tục.
Sau khi clip được chia sẻ, nhiều người bức xúc trước thái độ của cán bộ trạm y tế.
Nhất là trong thời điểm dịch bệnh diễn biến phức tạp.
Theo lãnh đạo UBND xã Gia Xuyên, chính quyền địa phương mời ông Hợp lên làm việc.
Tường trình toàn bộ vụ việc và làm bản kiểm điểm.
Tại buổi làm việc, ông Hợp cũng rút kinh nghiệm sâu sắc về hành vi, lời lẽ, thái độ của mình.
ngay trong sáng hai mươi tháng hai và hai mươi một tháng hai ông hợp xin lỗi chị t